Thành phố Hồ Chí Minh sẽ dự kiến mở thêm 3 phố hàng rong mới tại các phường Phạm Ngũ Lão, Bến Nghé và Cầu Ông Lãnh thuộc trung tâm quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi thí điểm thành công hai phố bán hàng rong tại đường Nguyễn Văn Chiêm và công viên Bách Tùng Diệp ở quận 1.
Tới đây, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến mở thêm 3 phố hàng rong mới tại các phường Phạm Ngũ Lão, Bến Nghé và Cầu Ông Lãnh thuộc trung tâm quận 1.
Kinh doanh ẩm thực tại phố Hàng Rong là giải pháp cho nhu cầu buôn bán của người lao động nghèo, cận nghèo.
Dự kiến mỗi phường sẽ bố trí từ khoảng 40 đến 60 hộ dân buôn bán.
Địa điểm mở phố hàng rong phải đảm bảo không gian, diện tích, nhất là vấn đề vệ sinh môi trường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, quận 1 là địa phương tiên phong lập lại trật tự kinh doanh, buôn bán trên vỉa hè.
Hiện phố Hàng Rong giúp người dân buôn bán ổn định, giữ gìn văn minh đô thị và thu hút du khách.
Hiện 7 trên 10 phường còn lại của quận 1 cũng đề xuất phương án tổ chức phố ẩm thực theo giờ.